Ủy ban dân tộc vừa đưa ra con số thống kê, tỷ lệ dân số dân tộc thiểu số chiếm 14,6%.
Nhưng tỷ lệ hộ nghèo chiếm tới 52,7% số hộ nghèo của cả nước.
Hai tỉnh có tỷ lệ tái nghèo tăng rõ rệt, trong khi chính phủ đã có nhiều chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số.
Vậy tại sao nhiều địa phương lại tái nghèo? Có tình trạng một số địa phương không muốn thoát nghèo hay không?
Sau đây là câu chuyện mà phóng viên truyền hình nhân dân đã ghi nhận tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Gia đình chị Hoàng Thị Dậu nằm sâu trong thung lũng thôn Nà Ché, xã Thượng Giáo, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Cả gia đình chị trông chờ vào vườn ngô, một năm thu hoạch hai vụ cho thu nhập 1 triệu đồng.
Với thu nhập đó, gia đình chị thuộc diện hộ nghèo.
Vì nghèo nên có tí đất, chị trồng xen cải với ngô làm thức ăn chính cho gia đình trong suốt cả năm.
Cũng không có gì là làm đâu, chỉ là làm theo hai vợ chồng thôi.
Trồng tí ngô, chỉ ăn thế này thôi, không có gì đâu.
Ngoài ra không có gì đâu.
Đây là cái chuồng lợn của gia đình chị Dậu ở thôn Nà Ché, xã Thượng Giáo, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Cách đây 3 tháng, con lợn duy nhất của gia đình anh chị đã bị chết vì dịch bệnh.
Thu nhập một năm của gia đình anh chị là 1 triệu đồng.
Anh chị đã cố gắng bỏ ra 800.000 đồng để mua con lợn để kiếm kế sinh nhai, cố gắng thoát nghèo.
Nhưng dịch bệnh và lũ lụt hàng năm đã khiến gia đình anh chị ngày càng khó khăn hơn ở nơi vùng sâu vùng xa.
Thôn Nà Ché có 17 hộ dân, chủ yếu là đồng bào dân tộc Mông Dao Tẩy sinh sống.
Đường đi vào nhà dân còn khó khăn, đất đai cằn cỗi, thiếu các dịch vụ xã hội cơ bản để người dân có thể ăn sạch uống sạch.
Muốn thoát nghèo nhưng không biết cách làm ăn nên bao nhiêu tiền dành dụm chẳng may gặp thiên tai lại ra đi hết.
Mình cũng muốn cán bộ ra đây để.
Hướng dẫn cho nhưng mà không biết cán bộ có ra đây hướng dẫn cho hay là không.
Huyện Ba Bể có 269 hộ nghèo mới phát sinh, 56 hộ nghèo thiếu hụt tiếp cận các dịch vụ xã hội cơ bản.
Cán bộ thôn có đến vận động một số hộ gia đình tham gia vay vốn xóa đói giảm nghèo, nhưng họ không dám vay vốn, không dám thoát nghèo.
Các hộ đấy thì bảo là sợ trâu bò thì bị chết.
Bây giờ mình đang không vay vốn nhưng mà rất là nghèo.
Nhưng mà vay vốn cái thì.
Lại đang mua trâu mua bò này là sợ dịch bệnh.
Thì chết đùng một cái là sợ mất cả chì lẫn chài.
Thì các hộ đấy thì không dám vay thì mới là nghèo.
Là muốn tập huấn rồi là các loại thuốc, ví dụ như là chữa bệnh.
Nếu cho người dân trâu bò mà không dạy họ nắm vững kỹ năng chăm sóc trâu bò phát triển khỏe mạnh.
Thì dù có vay vốn bao nhiêu cũng sẽ bị dịch bệnh và lũ cuốn trôi.
Điều mà những người dân này mong muốn là sự tận tình của cán bộ.
Tập huấn kỹ năng sản xuất giúp họ tự tin làm kinh tế trên chính mảnh đất của mình.
Có như vậy, những người dân như chị Dậu Anh Phong sẽ không sợ vay vốn, mạnh dạn vươn lên thoát nghèo.